Dù không phải trèo đèo, vượt suối gian nan như học sinh vùng cao, nhưng đường đi tìm con chữ của nhiều học sinh ở khu vực đầu nguồn tỉnh An Giang cũng gặp không ít khó khăn.
Để học sinh được đến trường an toàn, lực lượng dân quân nơi đây đã tự nguyện làm người lái đò đưa rước các em trong suốt mùa mưa lũ.
Những chuyến đò nghĩa tình này đã kéo dài được hơn 4 năm nay.
Mỗi ngày 4 lượt đi về cho hai buổi học sáng chiều, hơn 20 học sinh ở dọc theo tuyến kênh Ngọn Cả Hàng.
Xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang luôn được lực lượng dân quân đón tận nơi, đưa về tận ngõ.
Năm nay điểm trường tiểu học B Vĩnh Hội Đông có 536 học sinh.
Trước khi mùa nước lũ về, trường đã phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức các tuyến đưa đón học sinh khi nước lũ dâng cao.
Và mô hình những chuyến đò nghĩa tình của lực lượng dân quân An Giang từ đây được nhân rộng.
Nhờ những việc làm như vậy thì các em học sinh nó không phải là bỏ.
Học giữa chừng và có điều kiện hàng ngày để đến trường học để cùng trang lứa.
Đối với những bạn mà không bị ngập lũ và các trường bạn ở lân cận.
Năm nay nước lũ về muộn để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các em trong quá trình di chuyển.
Lực lượng dân quân các xã đã tận dụng những phương tiện được trang bị và lựa chọn cán bộ có sức khỏe tốt.
Tay lái vững vàng để có thể xử lý tốt các tình huống xảy ra.
Bản thân thì đã chứng kiến rất nhiều các em học sinh tự đến trường.
Trong lúc nước lên xiết, các em đi đường nước lên xiết, các em đi hay té và ướt tập.
Thì lúc đó thì các em nó không có đến trường được nữa.
Thứ nhất, thứ hai nữa là không có đảm bảo được cái sự an toàn cho các em học sinh đến trường.
Nên từ cái chỗ đó mà trong ban chỉ huy quân sự là thấy cái điều đó đã tham mưu lên đảng ủy ủy ban.
Để phối hợp cùng nhà trường đưa rước các em học sinh đến trường trong mùa lũ, đảm bảo an toàn.
Mô hình những chuyến đò nghĩa tình của dân quân xã Vĩnh Hội Đông cũng là một trong những mô.
Hình điển hình của đơn vị triển khai nhân rộng. Cùng với những chuyến đò nghĩa tình, hình ảnh màu áo.
Xanh của những anh lính Sa Vuông càng trở nên thân thuộc và gần gũi với bà con vùng biên giới An Phú.
Đặc biệt là các em học sinh nơi đây.